Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chỉ đạo các trường học.
Dừng sử dụng xe đưa đón học sinh không ký hợp đồng vận chuyển đối với các đơn vị vận tải.
Và chấm dứt hợp đồng vận chuyển đối với phương tiện, người lái xe ô tô không đủ điều kiện theo quy định.
Đồng thời chấm dứt hợp đồng và phối hợp với các cơ quan liên quan.
Xử lý nghiêm các lái xe, chủ xe không tuân thủ các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Và trách nhiệm đã được xác định trong hợp đồng đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu thanh tra sở phối hợp với cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự công an thành phố Hà Nội và chính quyền các địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định trong tổ chức và quản lý hoạt động vận tải.
Nhất là đối với hoạt động đưa đón học sinh với sự tham gia của hơn 1.600 ô tô.